Nếu vi phạm phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Bộ Y tế chỉ đạo trên phạm vi cả nước về việc cung cấp thực phẩm, thức ăn cho các trường học, đảm bảo an toàn cho học sinh.
Thủ tướng nhấn mạnh trách nhiệm của xã hội trong việc đưa tin đúng sự thật, không gây hoang mang xã hội, đồng thời nêu rõ nếu báo chí đăng tải thông tin về các sự việc nghiêm trọng xảy ra thì lãnh đạo các tỉnh, thành phố phải xem xét, tổng hợp, xử lý, giải quyết ngay.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, cơ quan chức năng huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh ra quyết định đình chỉ công tác một số cán bộ của trường mầm non Thanh Khương được cho là có liên quan đến vụ việc nhiều trẻ em bị nhiễm sán lợn. Trước đó, hiệu trưởng trường mầm non Thanh Khương là bà Cao Thị Hòe đã bị đình chỉ chức vụ.
Trước sự lây lan nhanh của dịch tả lợn châu Phi, lực lượng chức năng và các địa phương trên cả nước đang triển khai quyết liệt nhiều biện pháp để phòng ngừa ngăn chặn.
Lợi dụng vấn đề này thì nhiều người đã đăng tải thông tin không đúng sự thật về dịch bệnh, gây tâm lý hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Tại Bạc Liêu, lực lượng công an phối hợp với lực lượng chức năng của tỉnh vừa mời làm việc đối với Đoàn Phương Lan sinh năm 1989, ngụ ấp Ninh Lợi, xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để làm rõ về hành vi tung tin sai sự thật về dịch tả lợn châu Phi trên mạng xã hội.
Trước đó vào khoảng 16 giờ ngày 15 tháng 3 năm 2019, Đoàn Phương Lan dùng tài khoản Facebook của mình đăng nội dung heo bệnh về tới Bạc Liêu rồi. Thông tin này nhanh chóng thu hút được sự chú ý của cộng đồng mạng, cùng với đó là nhiều lượt like, comment, share, gây hoang mang lo lắng cho không ít người dân trên địa bàn. Sau khi được lực lượng chức năng tuyên truyền giải thích, Đoàn Phương Lan đã nhìn nhận lỗi của mình, đồng thời viết bản cam kết không tái phạm. Thưa quý vị, theo báo cáo cập nhật của Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến ngày
Cả nước đã có tổng cộng 18 tỉnh thành nhiễm dịch tả lợn châu Phi. Tỉnh Thanh Hóa, địa bàn tiếp giáp với Nghệ An và Hà Tĩnh cũng là một trong 18 tỉnh thành đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi, gây thiệt hại khá nặng nề cho người chăn nuôi. Nguy cơ lây lan và bùng phát dịch tại Hà Tĩnh hoàn toàn là có thể xảy ra nếu như không có các biện pháp phòng chống hữu hiệu. Nhất.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Việc kiểm soát xe chở lợn từ các tỉnh phía Bắc vào Nam luôn được các cán bộ thú y siết chặt.
Tuy nhiên, vẫn còn đó một số lái xe không chấp hành quy định, cố ý vượt trạm kiểm dịch.
Chúng tôi cũng là chủ động về nhân lực, vật lực cũng như các cái trang thiết bị và thuốc sát trùng để khử trùng tiêu độc 100% phương tiện vận chuyển qua và đi vào địa bàn của tỉnh.
Phối hợp với các cơ quan chuyên môn nhằm để tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và ngăn chặn dịch bệnh.
Hà Tĩnh là một trong những địa phương trong thời gian qua liên tục xuất hiện các ổ dịch lở mồm long móng, tụ huyết trùng, dịch tả trên đàn gia súc.
Song ý thức người dân trong phòng chống dịch vẫn chưa cao, vẫn còn hộ giấu dịch, thậm chí là vứt xác lợn chết xuống kênh mương.
Đối với cái đặc tính của bệnh dịch tả lợn là bệnh gây tỷ lệ chết rất cao, có thể là lên đến 100%.
Nó khác hẳn với các cái bệnh khác mà chúng ta đã phát hiện được.
Bên cạnh đấy là bệnh chưa có cái vaccine hữu hiệu để phòng bệnh.
Do đó là rất khó khăn.
Bên cạnh công tác vệ sinh chuồng trại, tiêu độc khử trùng môi trường thường xuyên.
Cơ quan thú y tỉnh Hà Tĩnh khuyến cáo người chăn nuôi cần chủ động tiêm phòng vaccine phòng bệnh cho đàn lợn.
Đặc biệt là hạn chế người lạ ra vào khu vực chăn nuôi nhằm hạn chế mầm bệnh gây hại cho đàn gia súc.
Dịch tả châu Phi là cái biện pháp phòng chống đó là an toàn sinh học là chính.
Thứ ba là theo dõi giám sát tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Nếu phát hiện lợn có nguy cơ dịch triệu chứng như tả châu Phi thì báo với cơ quan thú y và chính quyền.
Dịch tả lợn châu Phi sẽ gây hậu quả nặng nề cho người chăn nuôi nếu như bùng phát.
Chính phủ cũng đã ban hành quy định sẽ hỗ trợ lợn chết do dịch.
Chính vì vậy, theo chỉ đạo của chính phủ, người dân tuyệt đối không được giấu dịch hoặc tiêu thụ buôn bán lợn chết.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai do Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm và đồng phạm thực hiện.
Trong 2 ngày hôm qua và ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố thêm 5 bị can.
Ra quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Nguyễn Ngọc Tuấn.
Sinh năm 1958.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với hai bị can về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Gồm ông Phan Xuân Ít sinh năm 1954, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, ông Lê Anh Tuấn sinh năm 1959, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Cung ứng Tàu biển Đà Nẵng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Nguyễn Đình Thống, sinh năm 1954, nguyên giám đốc công ty quản lý và khai thác đất Đà Nẵng về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với ông Phan Minh Cương, sinh năm 1971, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn IVC, Tổng giám đốc công ty cổ phần xây dựng 79 về hành vi vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các quyết định tố tụng nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ bé gái 9 tuổi ở Chương Mỹ bị xâm hại trong vườn chuối, được sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo thành phố Hà Nội, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ chuyển hồ sơ vụ án từ Công an huyện Chương Mỹ lên Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội để điều tra về tội hiếp dâm trẻ em.
Trước đó khoảng 11 h 30 phút vào ngày 24 tháng 2, khi đang trên đường về nhà sau khi bán thịt lợn tại chợ.
Nguyễn Trọng Trình sinh năm 1988 ở huyện Chương Mỹ, nhìn thấy cháu bé 9 tuổi đi học về nên nảy sinh ý định dâm ô.
Trình dụ dỗ cháu lên xe máy trở tới một vườn chuối ở xã Hoàng Diệu.
Tại đây, Trình đã dùng tay thực hiện hành vi dâm ô đối với cháu bé, khiến cháu bé bị xây xước, chảy nhiều máu từ vùng kín, rạn xương tay phải và gãy răng hàm dưới.
Cơ quan công an huyện Chương Mỹ đã khởi tố bị can Trình về hành vi dâm ô với trẻ em dưới 16 tuổi, nghi phạm được tại ngoại và dùng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa phá thành công vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 1 kg ma túy tổng hợp và 310 viên thuốc lắc.
Qua theo dõi sáng sớm ngày 17 tháng 3 trước số nhà 11 Yên Bái, quận Hải Châu, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Trần Quang Vinh, trú tại địa phương.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh, lực lượng công an tiếp tục bắt quả tang Trần Hoàng Tuấn Anh, chú thành phố Hồ Chí Minh, Ngô Văn Bê, chú thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Thanh La, chú tỉnh Quảng Nam.
Vật chứng thu giữ 23 viên thuốc lắc và một gói ketamin.
Tiến hành đấu tranh, các đối tượng bị bắt quả tang đều khai nhận là mua số ma túy trên của Lê Văn Quốc Vũ, chú tỉnh Quảng Nam.
Vũ đang thuê trọ tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Từ lời khai này, lực lượng chức năng tiến hành bắt khẩn cấp Vũ, khám xét hai nơi thuê trọ của Vũ tại phường Khuê Trung và Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Thu giữ được 1 kg ma túy tổng hợp, 287 viên thuốc lắc.
Như vậy, tổng số vật chứng thu giữ là khoảng 1 kg ma túy tổng hợp, 310 viên thuốc lắc, 3 gói ketamin.
Ngoài ra, lực lượng còn thu giữ của các đối tượng 3 điện thoại di động, 3 xe máy và một ô tô.
Theo công an quận Hải Châu, thủ đoạn của các đối tượng là bỏ ma túy trong loa thùng, thường xuyên thuê 2 đến 3 phòng trọ để ở.
Quá trình giao hàng, đối tượng chính không bao giờ đi mà thuê người khác giao hàng.
Một vụ vận chuyển thuốc lá nhập lậu với số lượng lớn vừa được công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào ngày 18 tháng 3 tại đường Lê Duẩn, đoạn qua phường 1 thành phố Đông Hà.
Công an thành phố Đông Hà đã phát hiện bắt giữ xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29H 19160.
Do Bùi Đức Huy, sinh năm 1989, trú tại Diên Khánh, Khánh Hòa điều khiển.
Theo hướng Bắc Nam, cùng đi trên xe có Lương Ngọc Thiện sinh năm 1984, trú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Qua điều tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển 23.000 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z do nước ngoài sản xuất.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số hàng nói trên cho hai người đàn ông không quen biết.
Từ thị trấn Bến Quan, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Với giá cước là 10 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua liên tiếp tại nhiều địa phương trên cả nước đã xảy ra hỏa hoạn.
Tại Bình Định, cháy lớn tại một công ty gỗ đã thiêu rụi toàn bộ nhà kho rộng 5.000 m.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng hơn 17 tỷ đồng. Thông tin chi tiết có trong cụm tin.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 18 tháng 3, trong giờ giải lao, công nhân làm việc tại công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Hoàng Phát.
Thuộc khu công nghiệp Phú Tài, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, phát hiện hỏa hoạn tại kho nhà chứa thành phẩm.
Nên hô hoán mọi người để chữa cháy. Tuy nhiên, do khu vực này có chứa dầu và nhiều sản phẩm làm bằng gỗ.
Nên đám cháy bùng phát rất nhanh. Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 8 xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp với lực lượng tại chỗ khẩn trương dập lửa.
Đến 15 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được dập tắt. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Vĩnh Long vào khoảng 13 h 30 phút ngày 18 tháng 3, cháy lớn cũng đã xảy ra tại công ty cổ phần Acecook.
Chi nhánh Vĩnh Long trong khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ. Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều 5 xe cùng 40 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Sau khoảng 20 phút chữa cháy tích cực, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã làm hư hỏng nhiều tài sản có giá trị. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù nguy cơ sạt lở vẫn hiện hữu, thế nhưng bất chấp nguy hiểm, hàng chục hộ dân ở thôn Thành Phát.
Xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vẫn quay về sửa sang xây lại nhà sau 3 tháng xảy ra vụ sạt lở núi.
Cướp đi sinh mạng của 12 người và làm 170 ngôi nhà bị sập hư hỏng.
Sau lệnh cấm ở lại, cả gia đình ông Nguyễn Văn Tám đi thuê trọ với giá 2,5 triệu đồng một tháng, chưa bao gồm tiền điện nước.
Mức phí cao, trong khi số tiền kiếm được từ nghề đi biển khá ít ỏi, nên cả tuần nay, cả nhà đã quyết định trở lại nơi cách đây hơn 3 tháng xảy ra trận sạt lở.
Từng cướp đi sinh mạng của 12 người và làm 170 ngôi nhà bị sập hư hỏng để xây dựng nhà cửa.
Tuy nhiên, ngay sau đó, lực lượng chức năng ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang đã phát hiện và yêu cầu đình chỉ thi công.
Theo ông Tám, dù biết rõ việc xây dựng lại nhà cửa tại khu vực này là trái phép.
Xong, nếu không quay về thì cả 7 nhân khẩu trong gia đình của ông không còn nơi nào để ở.
Tính luôn tiền tiền nước tiền điện cũng phải 3 triệu, cho nên ngày hôm nay là tôi mướn nay từ từ hôm mà lũ lũ lụt cho đến nay là giờ 4-5 tháng.
Giờ tôi không có tiền nữa.
Tôi xin để giờ đây tôi chê lại một chút, tôi ở nhà tôn là nhà gián tôi ở đỡ vô giờ tôi cũng chẳng biết nói nữa sao.
Không riêng gia đình ông Nguyễn Văn Tám ở xóm núi thôn Thành Phát và xóm mũi thôn Thành Đạt.
Nhiều gia đình cũng quay về để sửa lại nhà, dù chính quyền xã Phước Đồng đã nhiều lần thông báo.
Không cho người dân tự dựng lại nhà để tránh rủi ro.
Qua theo dõi, xã đã phát hiện lập biên bản đình chỉ 7 trường hợp cố tình xây dựng trái phép.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Phước Đồng.
Việc không cho các hộ dân trở lại xây sửa nhà cửa là chủ trương đúng nhằm bảo vệ tính mạng cho người dân.
Tuy nhiên lại rất khó thực hiện vì chưa có hướng giải quyết chỗ ở cho người dân trong thời gian tới.
Trong khi đa phần người dân ở đây làm nghề đi biển với thu nhập bấp bênh.
Nên không đủ để trang trải mức chi phí từ 1,5 đến 3 triệu tiền thuê trọ hàng tháng.
Vì vậy, địa phương cũng đang rất lúng túng trong công tác quản lý.
Và xử lý các trường hợp tự ý xây dựng trái phép tại khu vực này.
Về mặt quản lý.
Thì chúng tôi thấy rằng.
Là lâu dài thì cái này cũng rất khó khăn cho địa phương.
Vì là hiện nay chưa có hướng giải quyết cụ thể.
Đối với cái việc di chuyển của bà con ở khu vực này.
Vì vậy bà con sẽ cố tình quay lại để xây dựng.
Mặt quản lý của địa phương sẽ gặp khó khăn khi mà dùng các biện pháp mạnh.
Tạo cái dư luận xấu và tạo cái ức chế.
Đối với bà con.
Và dẫn đến những cái tình huống có thể không đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực này.
Được biết, sau vụ sạt lở núi.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã liên tục họp bàn các phương án để ổn định chỗ ở cho người dân khu vực này.
Song đến nay vẫn chưa tìm ra giải pháp phù hợp bởi số lượng người dân quá nhiều.
cuối tháng một năm hai nghìn mười chín
Ủy ban nhân dân thành phố đã trình tỉnh phương án xây dựng chung cư, nhà ở xã hội.
Để di rời các hộ dân.
Tại các khu vực bị sạt lở thuộc xã Phước Đồng và phường Vĩnh Trường.
Theo đó, địa điểm thực hiện dự án là ở thôn Phước Hạ, xã Phước Đồng với diện tích hơn 25.000 m2.
Quy mô công trình là 5 tầng với diện tích mỗi căn hộ 40 m hai.
Tổng kinh phí thực hiện dự kiến là gần 380 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hiện phương án này vẫn chưa được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa thông qua.
Với những người dân thôn Thành Phát, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vì cuộc sống mưu sinh, họ lại đang đánh cược.
Sự an toàn của bản thân để quay về nơi nguy hiểm.
Thưa quý vị và các bạn, hơn một tuần nay, kể từ khi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố môn thi thứ tư.
Môn cuối cùng của kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm 2019-2020 là lịch sử.
Thì những vấn đề liên quan đến bộ môn này luôn là đề tài được quan tâm trong chuyên mục giáo dục trên các trang báo.
Một trong những vấn đề được nhắc tới là việc học sinh có tâm lý ngại.
Thậm chí là có em sợ.
Thi học môn lịch sử đáng lẽ phải là một môn tạo ra nhiều thú vị.
Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với nhà giáo.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Văn Giá, nguyên trưởng khoa viết văn báo chí, Trường Đại học Văn hóa Hà Nội.
Để cùng chúng tôi bàn luận về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn.
Ngay bây giờ, xin kính mời quý vị, chúng ta hãy cùng đến với cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với vị khách mời ngày hôm nay, Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Văn Giá.
Xin kính chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Văn Giá.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời mời với chúng tôi trong chương trình này.
Đây có lẽ là những thông tin rất là nóng trong những ngày qua trên báo chí ở lĩnh vực giáo dục.
Kính thưa ông, năm nay kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 của hệ thống trường công.
Đã quyết định bộ môn thi bắt buộc, môn thi thứ tư đó là môn lịch sử.
Và đó cũng chính là những điều mà các em học sinh có vẻ như là rất là lo lắng.
Ví dụ như là báo VTC News ạ.
Thì cũng đã có một cái bài viết là học sinh Hà Nội bật khóc.
Khi được biết tin là thi lịch sử vào kỳ thi lớp 10.
Kính thưa ông, tại sao môn lịch sử của chúng ta lại là một sự trở ngại cho các em như bây giờ?
Thì chúng ta quan sát những cái năm gần đây thì cách đây mấy năm đấy.
Thì bắt đầu là cái phổ thông trung học người ta bắt đầu thi.
Thì ngoài cái chuyện thi theo cái khối C, theo cái gọi cái nhóm môn ngày xưa đấy.
Thì là thi sử.
Thế còn những cái năm gần đây thì bắt đầu là có cái cuộc.
Thi kỳ thi quốc gia đấy, người ta cũng đưa môn sử vào.
Và tôi nhớ những ngày đầu tiên đưa môn sử vào.
Thì nó dẫn đến những kết quả rất là thảm hại.
Và nó tạo ra một cái cơn bão dư luận.
Thế còn năm nay thì Sở Giáo dục Hà Nội, mới chỉ riêng Sở Giáo dục Hà Nội thôi đưa vào.
Thì theo tôi nghĩ rằng là có thể cũng được, không sao cả.
Bởi vì nó tính đến cái chuyện là học cân đối, không học lệch.
Rồi nó bắt đầu có ý thức là giáo dục cho học sinh.
Bắt đầu là có cái ý thức tìm hiểu, ôn cố tri tân về lịch sử nước nhà.
Lịch sử cha ông. Nhưng có điều thế này này, họ làm hơi vội.
Lẽ ra phải có cái bước chuẩn bị.
Thí dụ năm nay thi thì năm trước đã phải nêu lên như là một vấn đề cần thiết.
Để các em rồi phụ huynh rồi các trường.
Họ có một cái tâm lý đón đợi và chuẩn bị.
Chứ bây giờ theo cái cách này là cái cách mà hơi bị áp đặt.
Vâng, thưa ông, ví dụ như là yêu cầu của đề thi năm nay đây ạ.
Đối với một số môn như là môn ngoại ngữ này, môn lịch sử này.
Thì chủ yếu là ở mức độ nhận biết, thông hiểu.
Và một số câu vận dụng thấp.
Cạnh đó thì đề thi bám sát vào chuẩn kỹ năng.
Cũng như là chương trình trung học cơ sở và chủ yếu là lớp 9.
Đó hoàn toàn là những yêu cầu hết sức là bình thường.
Theo đúng kiến thức mà các em đang được học.
Trong lớp học của mình.
Vậy thì tại sao mà nó vẫn gây tâm lý bất an như thế?
Đối với các em học sinh.
Cái đáng sợ là thế này, nó có hai cái nguyên nhân để cho học sinh hiện nay sợ.
Cái nguyên nhân thứ nhất là lâu nay.
Là cái môn sử ấy, trong một cái tâm lý của thầy cô giáo.
Rồi thì của một số những người quản lý trường học.
Rồi của học sinh là coi là cái môn phụ.
Coi là cái môn bổ trợ.
Cái môn không thiết yếu, không thiết thực.
Thế cho nên là học sinh họ nó cũng ít học.
Giáo viên cũng ít đầu tư.
Và nghe nói rằng là giáo viên.
Bởi vì là cái môn phụ như vậy mà.
Một giáo viên có thể dạy đến 5, 7, 10 lớp.
Cho nên là ở đây nó không có đầu tư.
Không có chuẩn bị kỹ lưỡng.
Cho nên là học trò nó không có cái chuẩn bị.
Và như vậy thì.
Cái tri thức mà học trò tiếp nhận.
Có thể rất sơ sài.
Sơ sài từ đầu vào, sơ sài từ ý thức học tập.
Và nó dẫn đến một tình trạng sợ hãi.
Như chúng ta đã thấy.
Vâng, kính thưa ông, chúng tôi đã chọn nội dung chủ đề ngày hôm nay ạ.
Từ chuyện học sinh sợ môn lịch sử.
Nghĩ đến việc hóa giải.
Vâng, tất nhiên là các trường đã có.
Một cái sự chuẩn bị cho các em.
Mà tôi nghĩ rằng là môn lịch sử cũng là một bộ môn rất là thú vị.
Tại sao chúng ta chưa phát huy được?
Cái ưu điểm của môn lịch sử như vậy ạ?
Cái môn này thì vốn là rất thú vị.
Tôi khiến đây tôi nhớ một chút.
Ngày xưa tôi đi học ấy thì có một người thầy.
Dạy môn lịch sử tuyệt đối hay.
Từ đầu đến cuối và tôi mê.
Cái môn sử ấy là do các ông thầy.
Chứ không phải là có lỗi gì.
Về cái bộ môn này cả.
Cái quan trọng ở đây là hiện nay chúng ta.
Đang soạn các sách giáo khoa về môn lịch sử.
Nó có hai cái hạn chế.
Hạn chế đầu tiên ấy.
Bắt người ta phải nhớ các sự kiện.
Mà nó không biến nội dung thành các câu chuyện.
Và cái thứ hai.
Là đôi khi không phải là lịch sử thông sử.
Cho nên theo tôi nghĩ.
Là học sinh họ học sử.
Ở các trường phổ thông.
Cơ sở rồi phổ thông trung học.
Nên là theo cái hướng là cảm nhận lịch sử.
Và một chút phân tích lịch sử thôi.
Chứ còn bắt chúng nhớ sự kiện là rất khó.
Có nghĩa là.
Lịch sử phải được.
Hình dung như các câu chuyện.
Thuộc về con người, thuộc về nhân vật.
Mỗi một sự kiện là trung tâm của nó.
Là con người, là một nhân vật nào đó.
Thế thì ở đây là câu chuyện.
Con người trong sự kiện.
Chứ không phải là bản thân sự kiện.
Lâu nay chúng ta toàn những là viết sách giáo khoa.
Theo hướng là chỉ là sự kiện.
Không thấy con người đâu cả.
Và đây chính là chỗ thách đố khó khăn nhất cho việc học trò.
Để nhớ và cảm nhận về lịch sử.
Nhân ông vừa nhắc tới một người thầy.
Thì tôi nhớ tới câu chuyện mà.
Trong một chuyến đi công tác ở Pháp.
Của tôi cách đây cũng chỉ vài năm thôi.
Thì trong cái buổi.
Mà chúng tôi đi tham quan bảo tàng Louvre.
Thì tôi rất là thú vị với hình ảnh là.
Các em học sinh đã ngồi ở trên thềm đá hoa cương.
Của nền bảo tàng.
Và ông thầy thì đứng đó và nói chuyện cho các em.
Với những cái thông tin mang cái giá trị lịch sử.
Liên quan đến những hiện vật.
Cũng như là liên quan đến lịch sử của nước Pháp.
Cũng như là thế giới.
Thì đó cũng là một trong những cái điều rất là thú vị.
Để tạo nên cái sức hấp dẫn cho môn lịch sử này.
Có phải không ạ?
thực ra là cái việc mà trò trò được tiếp xúc trực tiếp
với các bảo tàng

Thì các không gian lịch sử nói chung mà.
Thì là câu chuyện Việt Nam cũng đã làm rồi.
Nhưng có điều là thế này.
Chúng ta không có điều kiện để tiến hành theo cách đó nhiều.
Chúng ta chủ yếu vẫn là diễn giảng ở trên lớp.
Và bắt học trò nhớ. Đấy.
Tái hiện kiến thức.
Chứ không có cảm nhận lịch sử.
Bởi cảm nhận lịch sử nó mới mang đến tình yêu.
Đối với bộ môn này.
Không có cảm nhận lịch sử không mang đến tình yêu.
Nó chỉ còn là việc.
Chỉ còn là sự bắt buộc thôi.
Chứ còn cái công việc mà như ông vừa nói.
Là cũng đang tiến hành ít nhiều.
Nhưng ở ta cái chuyện đấy là quá ít.
Nó liên quan tới kinh phí.
Liên quan tới quy định.
Ở trên lớp chương trình.
Rồi khung giờ, thời gian thế nọ thế kia.
Là rất khó khăn.
Và về cơ bản, bởi vì các khó khăn như vậy.
Cho nên họ biến những cái việc đi thực tế như vậy.
Thành những cái gì đó là diễn là chính.
Là báo công là chính.
Chứ không nó không biến thành một hoạt động thường xuyên và có hiệu quả.
Vâng, như vậy thì để môn lịch sử.
Vừa phù hợp với hoàn cảnh của chúng ta hiện nay.
Đồng thời thì tạo sức hấp dẫn.
Cũng như là giảm áp lực học tập cho các em.
Thì như ông vừa nói đấy ạ.
Tức là chúng ta hướng bộ môn này tới con người.
Chứ không phải là tới các mốc lịch sử.
Bắt buộc để các em nhớ.
Tất nhiên những cái mốc lịch sử quan trọng.
thì chúng ta vẫn cần phải ghi nhớ cấp phải không ạ
Ví dụ như trong việc ra đề thi ạ.
Có thể là sự kiện này ở trong ngày này.
Tháng này. Còn cảm nhận của các em.
Thì như thế nào?
Tôi nghĩ là theo quan điểm của tôi là như vậy.
Bởi vì đây là câu chuyện.
Của con người, của con người.
Qua các thời đại. Đấy.
Chứ không phải là chỉ là những sự kiện khô cứng.
Và hoàn toàn nó.
Nó cứng nhắc.
Nó vô cảm.
Thế thì ở đây theo tôi nghĩ có mấy.
Có mấy cái việc mà phải làm.
Một là viết lại sách giáo khoa.
Theo cái hướng là gì? Là hướng tới sự phân tích.
Là vừa thôi, hướng tới cảm nhận.
Về các câu chuyện cảm nhận.
Về cái hơi thở của lịch sử.
Đấy là phải yêu cầu số 1.
Yêu cầu số 2, để làm được điều đó.
Là phải lấy con người.
Làm trung tâm chứ không phải là lấy.
Các mốc sự kiện lịch sử làm trung tâm.
Và cái thứ ba là yêu cầu.
Học trò bên cạnh cái cảm nhận đó.
Thì có một chút phân tích chứ đừng hỏi cao quá.
Không nên đòi cao quá. Một chút phân tích.
Lịch sử để cho các em dần dần.
Nâng cao cái lý tính, cái kỹ năng.
Phân tích thế thôi chứ không yêu cầu.
Cái phân tích là số 1, cảm nhận là số 1.
Và sau đó mới là phân tích.
Lấy con người làm trung tâm, đấy là cái điều mà tôi mong muốn.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Ngô Văn Giá. Thưa quý vị và các bạn.
Lịch sử là một bộ môn quan trọng.
Có vị trí đặc biệt trong giáo dục của chúng ta.
Việc làm thế nào.
Để các em học sinh.
Yêu thích môn lịch sử, đó là nhiệm vụ.
Mà ngành giáo dục và đào tạo của chúng ta.
Cần phải nghĩ tới trong tương lai gần.
Và chúng tôi hy vọng rằng.
Những nội dung mà chúng tôi đã chia sẻ với.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Văn Giá.
Trong chương trình này cũng là một trong những gợi ý.
Giúp cho các nhà hoạch định.
Giáo dục về bộ môn lịch sử này.
Có được những hướng đi.
Để tạo cái nội dung.
Bộ môn lịch sử cho hấp dẫn hơn.
Thu hút được sự yêu mến của các em học sinh.
Còn bây giờ chúng tôi xin chào tạm biệt.
Xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình.
Với những tin tức đáng chú ý khác.